Mạng xã hội xuất hiện bài đăng có nội dung một người đàn ông dùng súng uy hiếp và đe dọa tài xế xe tải. Ngay sau khi xuất hiện bài đăng trên, giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo công an thành phố Bắc Ninh phối hợp các lực lượng khẩn trương xác minh làm rõ.
Quá trình điều tra ban đầu xác định vụ việc diễn ra vào hồi 10 giờ trên quốc lộ 18 thuộc địa phận Cầu Ngà, phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh.
Trong quá trình tham gia giao thông, ông Nguyễn Văn Sướng là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ bảo vệ Hàm Long.
Có địa chỉ số 15 Hai Bà Trưng, Suối Hoa, thành phố Bắc Ninh, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát.
chín A 30630 có mâu thuẫn với một tài xế xe tải nên đã dùng súng bắn đạn cao su để đe dọa.
Sau khi được mọi người can ngăn thì lên xe rời đi.
Tại nhà Nguyễn Văn Sướng, cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng, hai viên đạn cao su, một viên đạn hơi cay.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Sướng khai nhận đã sử dụng khẩu súng trên do mâu thuẫn trong quá trình tham gia giao thông với phương tiện xe tải.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định.
Ngày hôm qua tại khu phố Tân Lập, phường Đình Bảng, Công an thị xã Từ Sơn, Bắc Ninh và các lực lượng chức năng phối hợp giải cứu thành công bé gái bị bố đẻ bạo hành.
Cùng với đó thu giữ nhiều ma túy và vũ khí các loại.
Khoảng 8 giờ ngày hôm qua nhận được tin báo của bà Lê Thị Hương về việc tại nhà con trai bà là Đặng Trung Kiên có tiếng gào thét cầu cứu của cháu nội bà là cháu Đặng Ngọc Anh 6 tuổi.
Bà Hương gọi cửa nhưng Kiên không mở, công an thị xã Tử Sơn cùng chính quyền địa phương xuống hiện trường xác minh.
Sau nhiều giờ thuyết phục, Kiên không hợp tác. Đến 18 giờ cùng ngày, lực lượng công an đột nhập vào nhà Kiên, phát hiện người tình của Kiên là Lê Thị Nương.
Trú tại thành phố Hà Nội đang giữ cháu Ngọc Anh trên giường nên đã khống chế giải cứu cháu bé đưa vào viện cấp cứu.
Khám xét tại nhà Kiên, lực lượng công an thu giữ khoảng 7,7 gram ma túy các loại và nhiều tăng vật liên quan đến việc bạo hành cháu bé.
Quá trình truy bắt đối tượng, công an thu một khẩu súng K59, hai hộp tiếp đạn chứa tổng cộng 14 viên đạn, hai dao, một cân tiểu ly và hơn 1 kg ma túy tổng hợp.
Tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Từ Sơn, theo kết luận của bác sĩ, khắp cơ thể cháu Ngọc Anh có nhiều vết bầm tím, trong đó tập trung nhiều ở vùng lưng, cánh tay phải gãy 1/3 giữa xương.
Bước đầu điều tra, cơ quan công an xác định Đặng Trung Kiên đã đánh đập, bạo hành cháu bé trong nhiều ngày, vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa nhanh chóng bắt giữ đối tượng có hành vi lấy số tiền gần 50 triệu đồng.
Vào khoảng 8 giờ 40 phút ngày 6 tháng 9 tại quầy phát lương hưu trên tầng 2 bưu điện Lưu Xá thuộc tổ 1 phường Hương Sơn, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, lợi dụng đông người đến lĩnh lương, Phạm Văn Anh có hộ khẩu thường trú tại tổ 4 phường Trung Thành, thành phố Thái Nguyên đã có hành vi lấy số tiền hơn 49 triệu đồng để trong ngăn bàn phát lương rồi bỏ chạy.
Nhân viên phát lương và quần chúng nhân dân đã tập trung ngăn cản đối tượng, điện báo cho lực lượng chức năng. Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt khống chế bắt giữ đối tượng và thu lại số tiền do Phạm Văn Anh chiếm đoạt.
tòa án nhân dân tp hà nội sẽ mở phiên tòa xét xử các bị can trong vụ án giết người chống người thi hành công vụ xảy ra vào ngày chín tháng chín năm hai nghìn hai mươi tại thôn hoành xã đồng tâm